Đưa học sinh vùng cao đến trường vốn là chuyện nan giải của ngành giáo dục.
Tuy nhiên, cùng với công cuộc xây dựng nông thôn mới, tại nhiều địa phương vùng cao ở miền núi phía Bắc.
Chỉ tiêu chất lượng giáo dục đã được cải thiện rõ rệt, có nơi tỷ lệ học sinh đến trường thường xuyên đạt trên 90.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Hà Giang.
Đây là một buổi học tại trường phổ thông dân tộc bán chú tiểu học Mậu Duệ A thuộc xã Mậu Duệ, huyện Yên Minh, tỉnh Hà Giang.
Gần như 100% học sinh đi học đầy đủ.
Không gian trường học sạch đẹp, lớp học trang trí vui mắt, gọn gàng, tiện nghi học tập và giảng dạy của thầy cô đầy đủ.
Ít ai có thể nghĩ rằng đây là một ngôi trường học vùng cao, học sinh ở đây đều là con em người dân tộc thiểu số.
Đây cũng là trường tiểu học điểm đạt tiêu chuẩn quốc gia thuộc địa bàn xã Mậu Duệ.
Con rất vui khi được đến trường.
Con được gặp rất nhiều bạn mới và các thầy cô dạy dỗ con thật tình.
Con thấy trường của con rất đẹp.
Con cảm thấy rất là vui khi được học ở trường.
Các cô giáo đã dạy cho con rất là nhiều điều.
Con cảm thấy học ở trường này con rất là thích.
Nhờ thành quả từ chương trình xây dựng nông thôn mới của xã mà công tác giáo dục tại địa phương được nâng lên rõ rệt.
Bên cạnh đầu tư cơ sở vật chất, hạ tầng khang trang, hiện đại thì công tác nâng cao chất lượng giáo dục, khuyến khích.
Đến trường học là nhiệm vụ quan trọng, thường xuyên của các thầy cô tại đây.
Để học sinh duy trì đều việc đi học, ngoài việc các cấp học từ tiểu học đến phổ thông trung học được bố trí gần nhau.
Thì khu nội trú của học sinh cũng tiếp tục được xây dựng, mở rộng, tạo điều kiện tốt nhất khuyến khích học sinh ở xa đến trường đầy đủ.
Tập thể cán bộ giáo viên nhà trường cũng đã đoàn kết, đồng lòng đồng sức.
Và các đồng chí cán bộ giáo viên cũng đã cố gắng rất nhiều trong cái công tác lĩnh vực về chuyên môn, nghiệp vụ.
Cũng như là về nâng cao chất lượng dạy và học để lôi kéo các em học sinh.
Và học sinh hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ học tập và các môn học là đạt 97%. Đấy, và học sinh chuyển lớp cũng là đạt đến 98% trở lên.
Ánh mắt trong sáng vô tư đáng yêu của các em học sinh vùng cao đã lưu luyến chúng tôi khi đến mảnh đất này.
Hy vọng các thầy cô, các em học sinh ở đây sẽ luôn kiên trì với sự nghiệp dạy và học.
Nâng cao chất lượng giáo dục, góp phần xây dựng quê hương.